Tại Hà Nội, Bảo tàng Lịch sử Quân sự Việt Nam đã tổ chức lễ khai mạc triển lãm Di chúc của Bác, nguồn sáng dẫn đường.
Hướng tới kỷ niệm 50 năm thực hiện di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Nhằm ôn lại và khẳng định giá trị lý luận thực tiễn sâu sắc trong di trúc.
Triển lãm Di chúc của Bác, nguồn sáng dẫn đường, giới thiệu hơn 200 tài liệu, hình ảnh, hiện vật tiêu biểu với ba nội dung chính.
Phần 1 giới thiệu về thân thế, sự nghiệp Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Phần 2, Di chúc của Bác, nguồn sáng dẫn đường.
Phần 3, Sáng mãi phẩm chất bộ đội Cụ Hồ.
Mở cửa tham quan từ 8 giờ đến 16 giờ 30 phút từ ngày 14 tháng 8 năm 2019 đến ngày 9 tháng 9 năm 2019.
Bảo tàng Lịch sử Quân sự Việt Nam, 28A Điện Biên Phủ, Ba Đình, Hà Nội.
Triển lãm Di chúc của Bác, nguồn sáng dẫn đường là dịp để chúng ta ôn lại và khẳng định giá trị lý luận, thực tiễn sâu sắc trong di chúc của người.
Góp phần cổ vũ, động viên cán bộ, chiến sĩ toàn quân.
Tích cực học tập và làm theo Bác, xây dựng ý chí quyết tâm, tinh thần trách nhiệm, hoàn thành mọi nhiệm vụ được giao, không ngừng phát huy phẩm chất cao đẹp bộ đội Cụ Hồ.
Củng cố, bồi đắp niềm tin của nhân dân đối với Đảng, Nhà nước và quân đội.
Đồng thời là dịp giới thiệu cho khách tham quan về những thành tiệu nổi bật của Quân đội Nhân dân Việt Nam trong 50 năm thực hiện di chúc của người.